Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An cho biết vừa phát hiện hai vụ thu giữ gần 37.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Ngày 10 tháng 10 năm 2016, trong quá trình tuần tra kiểm soát lực lượng chống buôn lậu, công an huyện Đức Hòa đã phát hiện gần khu vực nhà bà Thân Thị Ánh Nguyệt.
Ngụ ấp An Hòa, xã An Ninh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, có 22.800 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Qua làm việc, bà Nguyệt không biết số thuốc lá ngoại nhập lậu trên, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ số thuốc lá ngoại nhập lậu trên để tiếp tục điều tra.
Trước đó tại địa bàn ấp Bầu Công, xã Tân Mỹ, huyện Đức Hòa, lực lượng công an phát hiện 9 xe mô tô chở thuốc lá ngoại nhập lậu.
Lực lượng làm nhiệm vụ ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra thì các đối tượng vận chuyển bỏ xe mô tô và thuốc lá tẩu thoát.
Cơ quan chức năng thu giữ tang vật là gần 13.500 gói thuốc lá ngoại nhập lậu cùng phương tiện các đối tượng dùng để vận chuyển thuốc lá.